Thưa quý vị và các bạn, vào hồi 19 h ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão số 11 ở vào khoảng 18,5 độ Vĩ Bắc, 117,7 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 610 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, tức là từ 100 đến 115 km trên giờ, giật cấp 13.
Theo dự kiến, bão số 11 sẽ đổ bộ vào các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được 20 km và còn mạnh thêm.
Đến 19 h ngày 15 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,3 độ Vĩ Bắc, 112,8 độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 230 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, từ 115 đến 135 km trên một giờ, giật cấp 15.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 8, cấp 9, sau tăng lên cấp 10, cấp 12, giật cấp 15.
Biển động dữ dội.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Bao gồm các đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ, khu vực biển Quảng Trị đến Quảng Ngãi, bao gồm các đảo Hòn Ngư, Cù Lao Chàm, Lý Sơn, có gió mạnh cấp 6.
Từ ngày 15 tháng 10 tăng lên cấp 7, giật cấp 9.
Biển động mạnh.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, sau có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 19 h ngày 16 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,6 độ Vĩ Bắc, 108,3 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía Bắc.
Vịnh Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 75 đến 90 km trên một giờ, giật cấp 12.
Tập trung khắc phục hậu quả mưa lũ là chỉ đạo của chính phủ đối với các địa phương bị ảnh hưởng, thiệt hại do đợt mưa lũ vừa qua, đặc biệt là các tỉnh Ninh Bình, Hòa Bình, Yên Bái, Thanh Hóa.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban Nhân dân địa phương bị ảnh hưởng, thiệt hại do đợt mưa lũ vừa qua, nhất là các tỉnh Ninh Bình, Hòa Bình, Yên Bái, Thanh Hóa, tiếp tục huy động lực lượng, phương tiện tập trung tìm kiếm những người còn mất tích, chủ động di rời dân cư ra khỏi các khu vực nguy hiểm, nhất là các khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.

Ủy ban nhân dân huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng vừa cho biết, các lực lượng chức năng của huyện phối hợp với lực lượng vũ trang và lực lượng phòng chống thiên tai đã hoàn tất việc di rời người và tài sản của 7 hộ dân trong vùng sạt lở núi Ba Phủ thuộc địa bàn xã Lại Xuân đến nơi an toàn.
Huyện Thủy Nguyên cùng các ngành chức năng của thành phố Hải Phòng khẩn trương triển khai biện pháp tạo đường thoát nước khác, tránh cho nước từ núi đổ thẳng xuống khu vực đang sạt trượt sẽ tiếp tục gây nguy hiểm, nhất là trong thời gian tới có khả năng mưa lớn khi bão số 11 đang tiến vào đất liền.
Trước đó, do mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày qua, đêm ngày 13 tháng 10, tại núi Bà Phủ đã xuất hiện những vết nứt kéo dài khoảng 100 mét, bề rộng từ 30 đến 50 cm. Đất đang trong tình trạng sụt lún, gây nguy hiểm cho các hộ dân ở phía dưới và phần của trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Lại Xuân. Lập tức, lực lượng chức năng của xã, huyện đã sơ tán người và phương tiện trong vùng nguy hiểm ngay trong đêm.
Đã 5 ngày kể từ sau trận lũ lịch sử quét qua huyện Phù Yên của tỉnh Sơn La.
Hiện vẫn còn 5 xã cô lập với huyện và 26 bản cô lập với xã. Do địa bàn rộng, thiên tai ảnh hưởng khắp toàn huyện nên việc thống kê phân bố lực lượng đến hỗ trợ gặp rất nhiều khó khăn.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, trong trận lũ vừa qua, 27 xã thị trấn của huyện Phú Yên đều bị thiệt hại nặng nề. Trong đó, thiệt hại lớn nhất chính là giao thông.
Do mưa lớn, nước lũ dâng cao, cùng với gần 1.000 mét khối đất đá lớn nhỏ bị sạt lở, làm nhiều điểm giao thông bị ách tắc.
Đến ngày 14 tháng 10, tuyến quốc lộ 43 từ xã Phù Gia đi Tân Phong đã tạm thông tuyến, các tuyến còn lại vẫn đang trong quá trình khắc phục.
Cùng với việc 17 cây cầu kiên cố cũng như cầu dân sinh bị thiệt hại khiến cho 5 xã bị cô lập hoàn toàn là Mường Bang, Mường Lang, Sập Sa, Kim Bon, Suối Bậu.
Các em học sinh ba cấp học của 27 bản đã phải nghỉ học 4 ngày hôm nay. Đường điện và viễn thông bị cắt đứt hoàn toàn nên công tác ứng phó, hỗ trợ và khắc phục vô cùng khó khăn.
Hiện lãnh đạo địa phương đang cử các tổ công tác bằng mọi cách.
Tiếp cận địa bàn, thống kê thiệt hại cũng như lên phương án tạm thời khắc phục giao thông, bảo đảm 2 ngày sau có thể nối liền với các điểm bản đang bị cô lập.
Dự kiến đến ngày 18 tháng 10 có thể cấp điện trở lại cho các hộ dân.
Trong những ngày này, bên cạnh các vấn đề cần được ưu tiên hàng đầu như tìm kiếm người mất tích, viện trợ lương thực nước uống cho nhân dân.
Tỉnh Thanh Hóa còn đang phải đối mặt với bài toán vệ sinh môi trường sau đợt lũ lụt vừa qua.
Đây là hình ảnh thường thấy ở các địa điểm bị ngập lụt tại Thanh Hóa.
Trong những ngày qua, người và gia cầm, gia súc, thậm chí là cả đồ đạc trong nhà được chuyển lên những nơi cao ráo.
Mới chỉ có hơn chục con gà con lợn mà tại đây mùi hôi thối đã bốc lên nồng nặc.
Thanh Hóa sau đợt nước lên, hàng ngàn con lợn bị chết, hiện nước vẫn chưa rút để tiêu hủy, vịt gà bị cuốn trôi có thể còn nhiều hơn nữa.
Hiện tại chưa có thống kê cụ thể.
Trước mắt là đối với các cái vùng ngập lũ thì bảo đảm cái đời sống tối thiểu cho người dân.
Gồm có lương thực, thực phẩm và nước uống.
Đồng thời là phải tích cực điều hành để tiêu lũ và tập trung xử lý môi trường theo cái phương châm là nước rút đến đâu thì xử lý đến đấy.
Trong giai đoạn bão và áp thấp liên tục hoành hành, bên cạnh nỗ lực của hệ thống chính quyền.
Tỉnh Thanh Hóa yêu cầu mỗi người dân phải tự giác thực hiện tốt vấn đề vệ sinh tại gia đình mình.
Sau đó sẽ tới đường làng ngõ xóm.
Đồng thời cũng yêu cầu tất cả các đơn vị đoàn thể như hội nông dân, đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Cùng vào cuộc với dân để xử lý vấn đề môi trường.
Sau bão thì là thường cái công tác vệ sinh nó rất nhiều cái vấn đề mà liên quan đến cái dịch bệnh.
Cho nên là phải tăng cường làm công tác vệ sinh, đảm bảo tốt cái công tác về vệ sinh môi trường, nhất là công tác về công tác thủy vực.
Tuyên truyền của xã cũng như của thôn, của tỉnh, của huyện thì nhà cũng dọn dẹp vệ sinh sạch sẽ môi trường.
Trong gia đình với xung quanh vườn rồi đường làng ngõ xóm, ăn uống vệ sinh cho con, cho gia đình.
công tác tuyên truyền vệ sinh môi trường phòng chống dịch bệnh sau lũ được bà con tập trung đẩy mạnh để tránh dịch bệnh sau lũ được bà con tập trung đẩy mạnh để tránh dịch bệnh sau lũ được bà con tập trung đẩy mạnh
Với các tình huống giả định sát với thực tế vận hành hệ thống lưới điện. Ngay sau khi lệnh diễn tập được phát đi, các đơn vị được phân công đã nhanh chóng triển khai lực lượng để thực hiện công tác chuyên môn theo đúng tình huống giả định. Trường hợp sự cố thì trong.

Gia diễn tập đã thực hiện giải quyết sự cố giả định trong thời gian nhanh nhất, đảm bảo chất lượng công việc và an toàn tuyệt đối. 5 tình huống giả định cho cái cuộc diễn tập đều gắn liền với những các cái vụ tai nạn đã xảy ra trong quá khứ. Thế và qua đánh giá rút kinh nghiệm thì chúng tôi thấy rằng là cơ bản các đơn vị đều thực hiện tốt. Đấy, và tôi cho rằng là cái buổi diễn tập là thành công. Tuy nhiên cũng còn một số các tồn tại thì chúng tôi sẽ.
Tôi tin tưởng rằng là đối với cấp quản lý lãnh đạo cũng như là cán bộ chuyên trách về quản lý an toàn sẽ nhìn nhận thấy và làm tốt cái nhiệm vụ của mình.
Cuộc diễn tập an toàn lần này đóng vai trò quan trọng trong rèn luyện kỹ năng chuyên môn, tác phong chuyên nghiệp trong việc xử lý an toàn.
Nhanh chóng mọi sự cố phát sinh khi vận hành hệ thống lưới điện, đặc biệt là trong tình huống có mưa lũ, qua đó giảm thiểu số vụ tai nạn đối với cán bộ, công nhân viên của ngành cũng như đối với người dân.
Công an tỉnh Lào Cai đã tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Công an tỉnh và chi bộ đảng đầu tiên của Đảng bộ Công an tỉnh đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Ngày 12 tháng 8 năm 1947, Ty Công an, chi bộ đảng đầu tiên của Công an tỉnh Lào Cai chính thức được thành lập.
Ngay từ khi ra đời, lực lượng công an tỉnh Lào Cai đã làm tốt nhiệm vụ bảo vệ an toàn cho chính quyền nhân dân.
trong hai cuộc kháng giải công an tỉnh lào cai đã tổ chức lễ kỷ niệm bảy mươi năm ngày thành lập công an tỉnh lào cai
Chiến sĩ công an tỉnh Lào Cai luôn nêu cao tinh thần bất khuất, sẵn sàng lên đường chi viện cho chiến trường.
Suốt chặng đường 70 năm thành lập và phát triển, Công an Lào Cai đã tham mưu, triển khai thực hiện tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Hàng năm, tỷ lệ điều tra khám phá án đều đạt trên 90%, trọng án đạt 100%, không để các băng nhóm tội phạm hình thành và phát triển trên địa bàn.
Nhân dịp này, Công an tỉnh Lào Cai đã vinh dự được Chủ tịch nước trao tặng huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng 3 cùng nhiều phần thưởng cao quý khác cho các tập thể cá nhân trong đơn vị.
Trong khuôn khổ các hoạt động chào mừng 55 năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, kỷ niệm 15 năm hợp tác đào tạo của Thừa Thiên Huế với các tỉnh Nam và Trung Lào.
Tại thành phố Huế, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị tỉnh Thừa Thiên Huế, Hội hữu nghị Việt Lào và Tổng lãnh sự Lào tại thành phố Đà Nẵng.
Đã phối hợp tổ chức tọa đàm vai trò của cựu lưu học sinh Lào đối với sự phát triển quan hệ hữu nghị, hợp tác đặc biệt Việt Lào.
Từ năm 2002 đến nay, bình quân mỗi năm, tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp nhận từ 80 đến 100 sinh viên Lào tham gia các ngành y dược, nông lâm, khoa học, sư phạm.
Tại trường Cao đẳng Sư phạm Huế đã nhận đào tạo hơn 450 lưu học sinh Lào học tiếng Việt.
Các đại biểu cho rằng các lưu học sinh Lào là những đại sứ có vai trò quan trọng trong việc gìn giữ và phát triển.
Quan hệ hữu nghị hợp tác đặc biệt giữa Lào và Việt Nam nói chung và tỉnh Thừa Thiên Huế nói riêng.
Buổi tọa đàm cũng thu hút đông đảo các cựu lưu học sinh Lào đã từng học tập và gắn bó với tỉnh Thừa Thiên Huế.
Có cơ hội giao lưu, trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm với lãnh đạo các ban ngành chức năng tại Thừa Thiên Huế.
Qua đó, nhằm tăng cường hơn nữa vai trò của cựu lưu học sinh Lào đối với sự phát triển quan hệ hữu nghị, hợp tác đặc biệt Việt Lào.
Thúc đẩy quá trình hợp tác phát triển giữa các địa phương của Lào với tỉnh Thừa Thiên Huế.
Những năm qua, chương trình giao lưu tìm hiểu về biển đảo Việt Nam do Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Phú Thọ tổ chức đã được triển khai tại nhiều trường học.
Chương trình đã giúp cho các em học sinh hiểu hơn về biển đảo Việt Nam, qua đó thể hiện tình yêu đối với quê hương đất nước.
Buổi sáng thứ hai tại trường trung học cơ sở thị trấn Lâm Thao, sau lễ chào cờ đã diễn ra cuộc thi tìm hiểu về biển đảo Việt Nam.
Rất sôi nổi của ba đội chơi mang tên.
Đảo Phan Vinh, đảo Song Tử Tây và đảo Sinh Tồn. Các đội thi thể hiện sự hiểu biết của mình qua 20 câu hỏi kiến thức về biển đảo.
Qua nhiều phần thi, các học sinh đã tự tin thể hiện sự hiểu biết của mình về vị trí, vai trò, tiềm năng, thế mạnh của biển đảo Việt Nam, cơ sở pháp lý khẳng định chủ quyền biển đảo Việt Nam.
Ngoài ra, chương trình còn có phần giao lưu khán giả với những nội dung xoay quanh kiến thức về biển đảo cùng với nhiều hoạt động phong phú, hấp dẫn khác, tạo nên không khí sôi nổi và vô cùng hào hứng.
Tiếp theo thì chúng tôi sẽ.
Một là sẽ nghiên cứu để mà làm thế nào cái công tác tuyên truyền biển đảo nó vừa thiết thực vừa hiệu quả.
Thứ hai là tiếp tục tuyên truyền sâu rộng cái lĩnh vực biển đảo ở trên địa bàn tỉnh Phú Thọ để giúp cho học sinh, sinh viên cũng như là nhân dân là có những cái hiểu biết tốt hơn về biển đảo Việt Nam, thêm yêu Tổ quốc Việt Nam, thêm yêu biển đảo Việt Nam.
Được bắt đầu triển khai từ năm 2015 đến nay.
Chương trình giao lưu tìm hiểu về biển đảo Việt Nam đã đem đến một sân chơi mới dành cho các em học sinh, thông qua đó góp phần giáo dục, nâng cao nhận thức của các tầng lớp nhân dân, nhất là thế hệ trẻ về vai trò, vị trí chiến lược của biển đảo Việt Nam trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong phần tin quốc tế, dư luận quốc tế tiếp tục phản đối quyết định của Tổng thống Mỹ về thỏa thuận hạt nhân Iran.
Mexico tìm kiếm biện pháp thay thế nếu.
NAFTA đổ vỡ.
Sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump không công nhận Iran tuân thủ thỏa thuận hạt nhân, nối tiếp các chỉ trích của Iran và Liên minh châu Âu tổ chức chiến dịch quốc tế xóa bỏ vũ khí hạt nhân, chủ nhân của giải Nobel Hòa bình năm 2017 đã lên tiếng phản đối và cho rằng điều này sẽ tạo điều kiện cho các hoạt động phát triển hạt nhân.
Theo tuyên bố của ICAN, thỏa thuận hạt nhân Iran là bằng chứng cho thấy hiệu quả của các nỗ lực ngoại giao và phản ánh yêu cầu cấp bách của việc.
Loại trừ vũ khí hạt nhân cùng những mối đe dọa từ vũ khí này, và đây cũng là mục tiêu của Hiệp ước về cấm vũ khí hạt nhân của Liên Hợp Quốc được thông qua hồi tháng 7 vừa qua.
Chính vì những lý do trên, ICAN nhấn mạnh quyết định của Tổng thống Trump sẽ tạo điều kiện cho các hoạt động phát triển hạt nhân, cản trở việc đạt được các thỏa thuận nhằm hạn chế mối đe dọa hạt nhân trong tương lai và làm gia tăng nguy cơ hạt nhân toàn cầu.
Trước đó, Tổng thống Iran Hassan Rouhani đã tái khẳng định cam kết lâu dài đối với thỏa thuận hạt nhân, đồng thời cho rằng đây là thỏa thuận không thể đàm phán lại.
Trong khi đó, đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu Âu EU, bà Federica Mogherini cũng khẳng định Mỹ không thể đơn phương hủy bỏ thỏa thuận hạt nhân.
Cách đây 2 năm, cộng đồng quốc tế đã nhiệt liệt hoan nghênh thỏa thuận hạt nhân của Iran, thành quả của 12 năm đàm phán cam go.
Đây không phải là một thỏa thuận đơn phương và không một quốc gia nào có thể đơn phương hủy bỏ thỏa thuận này.
Hiện tại, đa số các nước lớn như Anh, Pháp, Đức và những nước tham gia việc đàm phán thỏa thuận hạt nhân Iran cũng đã cảnh báo việc Mỹ có những hành động có thể gây ảnh hưởng tới tình hình an ninh trong khu vực.
Bộ Ngoại giao Nga nhấn mạnh, việc Tổng thống Trump không xác nhận Iran tuân thủ thỏa thuận hạt nhân sẽ không ảnh hưởng trực tiếp đến việc thực thi thỏa thuận này, song đây là một hành động đi ngược lại tinh thần của thỏa thuận.
Tổng thư ký Tổ chức Hiệp.
Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg đã hối thúc Mỹ và Thổ Nhĩ Kỳ tìm kiếm giải pháp cho cuộc khủng hoảng quan hệ ngoại giao hiện nay.
Theo ông Jens Stoltenberg, Thổ Nhĩ Kỳ và Mỹ cần tiếp xúc trực tiếp với nhau và tìm cách giải quyết tranh cãi, vì việc các nước thành viên có thể phối hợp là một điều rất quan trọng đối với liên minh, nhất là việc Thổ Nhĩ Kỳ vốn có một vai trò quan trọng trong khu vực và trong cuộc chiến chống khủng bố. Secretário-geral da OTAN, Jens Urge, of course, the United States and Turkey to sit down and try to find solutions because Naquela parte do mundo, em torno da Península Coreana.
Căng thẳng bùng phát trong quan hệ hai nước sau khi nhà chức trách của Thổ Nhĩ Kỳ.
Bắt giữ một nhân viên lãnh sự quán Mỹ tại Istanbul vì nghi ngờ liên quan đến giáo sĩ mà Ankara đã cáo buộc đứng sau âm mưu đảo chính bất thành ở nước này vào hồi năm ngoái.
Động thái này dẫn đến việc Mỹ tạm ngưng dịch vụ cấp thị thực không định cư cho công dân của Thổ Nhĩ Kỳ và vài giờ sau đó, Ankara cũng đưa ra biện pháp tương tự đối với công dân của Mỹ.
Chính phủ Mexico vừa thông báo đang xem xét các biện pháp thuế quan và các thị trường thay thế trong trường hợp đàm phán nâng cấp Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA.
Giữa ba nước Mexico, Mỹ và Canada không thành công.
Tuyên bố của Bộ Tài chính và Tín dụng công Mexico nêu rõ, nước này đang xem xét các biện pháp thuế quan và các thị trường thay thế để chuẩn bị cho trường hợp NAFTA đổ vỡ.
Hiện vòng 4 đàm phán lại NAFTA diễn ra từ ngày 11 tới 17 tháng 10 tại thủ đô Mexico City đang gặp phải khó khăn.
Khi Mỹ chính thức đưa ra yêu sách về nâng tỷ lệ nội địa hóa khu vực đối với ngành công nghiệp ô tô từ 62,5% hiện nay lên.
85%, trong đó 50% là tỷ lệ nội địa Mỹ.
Ngoài ra, Washington muốn hạn chế khả năng Mexico và Canada có được hợp đồng mua sắm công ở Mỹ.
Ngược lại, các công ty Mỹ sẽ được tiếp cận nhiều hơn các dự án của chính phủ Mexico và Canada.
Đây không phải là những đề xuất mà Canada hay Mexico có thể chấp nhận.
Tổng thống Argentina Mauricio Macri vừa bày tỏ kỳ vọng khối thị trường chung Nam Mỹ Mercosur và Liên minh châu Âu EU.
Sẽ sớm đạt được thỏa thuận về Hiệp định Thương mại Tự do FTA trong năm nay.
mặc dù hai bên đã đặt thỏa thuận về hiệp định thương mại tự do fta trong năm nay

Phát biểu trước báo giới, Tổng thống Macri hy vọng khối thị trường chung Nam Mỹ Mercosur.
Bao gồm Argentina, Brazil, Uruguay và Paraguay sẽ đạt được thỏa thuận FTA với EU vào tháng 11 tới.
Sau khi văn bản này được ký kết, chính phủ Argentina sẽ họp bàn với từng ngành nghề và lĩnh vực.
Để triển khai thực hiện FTA, mang lại nhiều lợi ích cho nền kinh tế đất nước.
Trước đó, EU cũng bày tỏ lạc quan về triển vọng đạt được FTA trong năm nay.
Dựa trên cơ sở.
Hai bên cùng có chung thiện chí chính trị và nỗ lực trong đối thoại kỹ thuật.
Dự kiến hai bên sẽ nhóm họp tại Brasilia vào đầu tháng 11 tới.
Trong trường hợp cần thiết sẽ tiếp tục đối thoại vào đầu tháng 12 tới tại thủ đô Bruxelles của Bỉ.
Trong phần cuối của chương trình, mời quý vị cùng đến với những hình ảnh.
Tại lễ khai mạc Liên hoan phim quốc tế Busan 2017 của Hàn Quốc.
Và nhiều hoạt động thú vị khác diễn ra tại các nước.
Liên hoan phim quốc tế Busan, một trong những liên hoan phim có tiếng của châu Á.
Vừa được khai mạc.
Tại trung tâm điện ảnh Busan, tại thành phố cảng cùng tên miền Nam Hàn Quốc.
Liên hoan phim Busan năm nay trình chiếu 300 phim từ 75 quốc gia.
Được chọn giới thiệu trong đêm khai mạc là Crash Garden.
Bộ phim Huyền ảo bí ẩn của nữ đạo diễn Shin Soo Won.
Bộ phim Việt Nam được công chiếu tại Liên hoan phim lần này là Cô Ba Sài Gòn.
Của đạo diễn Trần Bửu Lộc và Kay Nguyễn.
Liên hoan phim Busan 2017 sẽ được bế mạc vào tối ngày 21 tháng 10.
Các nhà tổ chức giải đua ô tô bằng năng lượng mặt trời cho biết.
Đội xe Nuon của Hà Lan đã về đích đầu tiên với thành tích 37 giờ 10 phút 41 giây.
Đây là năm thứ ba liên tiếp đội xe đua của Hà Lan giành thắng lợi trong cuộc đua ô tô này.
Để giành chiến thắng trong cuộc đua lần này, đội đã thay đổi chiến lược và cách lái xe.
Để có thể thích nghi với thời tiết ở Australia.
Một đội xe đua khác của Hà Lan là Eindhoven cũng về đích đầu tiên.
Ở hạng đua dành cho dòng xe Cruiser.
Mặc dù còn hơn 2 tháng nữa mới đến Giáng sinh.
Nhưng thị trường đồ chơi mùa nghỉ lễ đã được khởi động.
Tại cửa hàng đồ chơi lâu đời nhất thế giới Hamsley, tọa lạc ở thủ đô London của Anh.
Vô vàn sản phẩm mới đang được bày trí để phục vụ trẻ em trong mùa lễ hội.
Trong đó thu hút nhiều sự chú ý nhất là hổ tinh nghịch Tiler.
Nhu cầu về những món đồ chơi là các loài vật sẽ được đánh giá tăng cao trong mùa lễ Giáng sinh.
Bên cạnh đó nằm trong top 10 mặt hàng ăn khách tại Helmsley.
Còn có những món đồ chơi thông minh hoặc những chú robot. Những thông tin vừa rồi.